Sinh năm 1994 đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Tĩnh, công an huyện Can Lộc kịp thời bắt giữ ngay sau đó. Trước đó vào khoảng 21 giờ ngày 17 tháng 4, tại hiệu vàng Kim.